Đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Nhân kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước, ngày 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2020.
Đoàn lãnh đạo Đảng Nhà nước gồm nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng và lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Với công lao của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Người đã cống hiến cả cuộc đời.
Cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng ta, nhân dân ta làm nên những thắng lợi vẻ vang.
Thực hiện di nguyện thiêng liêng của Bác, toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta đã hoàn thành sự nghiệp giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước, đưa cả nước đi lên xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Năm năm trước, ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã đi vào lịch sử dân tộc như một mốc son trói lọi.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975.
Mà đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử đã giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Từ đây, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tập trung sức lực và trí tuệ hàn gắn vết thương chiến tranh.
Tích cực xây dựng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa và đã đạt được nhiều thành tiệu quan trọng toàn diện.
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Đoàn đại biểu lãnh đạo Đảng, Nhà nước đến dâng hương tại Thềm Rồng, Điện Kính Thiên.
Khu di sản Hoàng Thành Thăng Long, thăm di tích cách mạng nhà và hầm D67.